Xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La là địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Nhất là tội phạm về ma túy, trong đó nổi lên hai đối tượng là Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận.
Để đấu tranh với hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm này.
Lực lượng công an đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ tổ chức bao vây tấn công vào nơi ẩn náu của chúng.
Sau khi các chuyên án đấu tranh thành công.
Nhịp sống thường ngày đang dần trở lại ở hai bản Lũng Xá và Tà Dê.
Đây là những gì còn lại của đại bản doanh do đối tượng truy nã Nguyễn Thanh Tuân.
Xây dựng tại bản Tà Dê, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Vừa qua khi lực lượng công an triệt phá thành công hai chuyên án.
Tiêu diệt và bắt sống nhiều đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Khiến cấp ủy, chính quyền địa phương cùng bà con nhân dân rất phấn khởi, yên tâm.
Trước đây chưa triệt phá băng nhóm tội phạm này.
Thì người dân đi lại cũng khó khăn.
Bây giờ công an đã phá vụ án này.
Giải quyết xong thì dân đi lại ổn định, làm ăn kinh tế.
Yên tâm, đi lại thoải mái.
Cái sĩ này rôn vô.
Có thể nói việc lực lượng công an đấu tranh thành công hai chuyên án 18 TN và 19 TN.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Điều này đã làm thay đổi cục diện, tạo thuận lợi cho việc chuyển hóa địa bàn trọng điểm.
Phức tạp với nhiều đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về ma túy tại Lóng Luông trong thời gian tới.
Một số ngày đầu thì bà con tương đối hoang mang.
Cũng rất ngại, không biết là các đối tượng có bị tiêu diệt hết không thì bà con cũng rất ngại.
Nhưng mà trong sau được hơn tuần thì bà con dần dần ổn định lại và đi làm bình thường.
Một số bà con cũng kể với tôi rằng sáng sớm là 5 giờ sáng hay là 4 giờ sáng nếu vội đi làm nương.
Ta cũng có thể là đi cho lợn ăn từ rất sớm là không ngại gì nữa.
Tổ chức các cái ngày hội hoặc cái cuộc họp ở trong bản.
Chúng tôi sẽ tổ chức phân công cán bộ làm công tác mặt trận vào đến tận bản.
Cùng phối hợp với chính quyền địa phương để tuyên truyền cái tác hại.
Và cái tội phạm về vi phạm pháp luật về ma túy là để cho dân hiểu và dân biết.
Để mang lại bình yên cho nhân dân, những ngày này, lực lượng công an huyện Vân Hồ.
Vẫn đang tích cực phối hợp với các cấp chính quyền địa phương bám bản.
Cùng bà con ổn định cuộc sống và tiếp tục đấu tranh với các đối tượng ma túy còn ẩn náu.
Đồng thời cử các đội nghiệp vụ tiếp tục phối hợp với cấp ủy, chính quyền xã Lóng Luông.
Và hai bản Lũng Xá, Tà Dê, tuyên truyền, vận động, triển khai, củng cố.

Để người dân nơi đây tránh xa ma túy, tập trung lao động sản xuất, xây dựng cuộc sống ổn định.
Trên chính quê hương mình rất cần sự đồng lòng, quyết tâm của cả hệ thống chính trị.
Sự đồng tình ủng hộ của quần chúng nhân dân mới có thể tạo dựng cho họ một cuộc sống ổn định, bình yên.